Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Đồng thời ra lệnh tạm giữ hình sự Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994.
Trú tại xã Trung Yên, huyện Sơn Dương của tỉnh Tuyên Quang để điều tra về các hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, đối tượng Phùng Văn Vinh và nạn nhân có mối quan hệ xã hội với nhau.
Phùng Văn Vinh cho nạn nhân vay số tiền 80 triệu đồng từ khá lâu.
Nhưng chị này chưa trả. Chiều ngày 12 tháng 4, Vinh đến phòng trọ của người phụ nữ này.
Tại đây chị này đã trả được 6 triệu đồng, số còn lại không biết bao giờ trả.
Trong lúc hai bên đôi co, Vinh tức giận lấy con dao gọt hoa quả trong phòng trọ.
Đâm nhiều nhát vào người nạn nhân. Sau đó Vinh lấy đi ba chiếc điện thoại di động.
Và 4 triệu đồng rồi bỏ trốn. Sau đó Vinh bị lực lượng công an bắt giữ.